Chương trình tuyển chọn 600 trí thức trẻ ưu tú tăng cường về làm lãnh đạo các xã thuộc 64 huyện nghèo trên cả nước.
Đã góp phần giúp các địa phương triển khai các mô hình phát triển kinh tế, xã hội.
Và mang lại hiệu quả cải thiện đời sống cho người dân, được chính quyền nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Ngày hôm nay chúng tôi xin giới thiệu tới quý vị và các bạn một trong những gương mặt tiêu biểu đó.
Đó là Giàng Seo Châu, Chủ tịch xã Mản Thần, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai. Vào những ngày nghỉ cuối tuần, Chủ tịch xã.
Phấn đấu học tập, anh là người Mông đầu tiên của huyện Simacai, tỉnh Lào Cai có trình độ thạc sĩ.
Năm 2012, khi dự án thí điểm tuyển chọn 600 trí thức trẻ ưu tú có trình độ đại học tăng cường.
Về làm phó chủ tịch Ủy ban nhân dân xã thuộc 64 huyện nghèo trên cả nước được triển khai.
Anh tình nguyện xin tham gia.
Bằng những kiến thức được đào tạo cùng với lòng nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Giàng Seo Châu luôn hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được phân công.
Chúng tôi cũng tích cực phân công cán bộ cũng như là tích cực đi tham gia vào cái việc hướng dẫn bà con nhân dân.
Làm các cái tuyến đường như là đường liên thôn, đường liên xã để đảm bảo cái chất lượng.
Và thực hiện được nhiều cái tuyến đường liên thông để cho cái việc đi lại của bà con dân trên địa bàn xã được thuận tiện.
Xác định được mục tiêu phát triển kinh tế, đưa bà con thoát nghèo là ưu tiên hàng đầu.
Giàng Seo Châu đã tìm tòi hướng dẫn người dân trồng các loại cây dược liệu có giá trị cao như tam thất, đương quy.
Mang lại nguồn thu nhập gấp 3 đến 4 lần so với trồng cây ngô truyền thống.
Đồng chí Châu cũng là những làm về chính quyền thì đồng chí cũng rất là nhiệt tình và hăng hái.